Thủ tướng Chính phủ quyết định xuất cấp trang thiết bị từ nguồn dự trữ quốc gia hỗ trợ các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Hà Tĩnh để khắc phục hậu quả thiên tai mưa lũ.
Tỉnh Quảng Bình được hỗ trợ 5 bộ xuồng cao tốc, 136 nhà bạt, hơn 7 phao và 460 chiếc bè nhẹ cứu sinh.
Tỉnh Quảng Trị được hỗ trợ 3 bộ xuồng cao tốc, 20 bộ nhà bạt, 4.100 phao và 100 chiếc bè nhẹ cứu sinh.
Tỉnh Thừa Thiên Huế được hỗ trợ 3 bộ xuồng cao tốc, 28 bộ nhà bạt, 3.030 chiếc phao, 30 chiếc bè nhẹ cứu sinh và 2 bộ máy phát điện.
Tỉnh Quảng Nam được hỗ trợ 5 bộ xuồng cao tốc, 30 bộ nhà bạt, 3.030 chiếc phao, 30 chiếc bè nhẹ cứu sinh và hai bộ máy phát điện.
Tỉnh Hà Tĩnh được hỗ trợ 4 bộ xuồng cao tốc, 200 bộ nhà bạt, 5.560 phao, 166 chiếc bè nhẹ cứu sinh và 4 bộ máy phát điện.